Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua nghị quyết sắp xếp các đơn vị hành chính cấp xã thuộc Thanh Hóa.
Theo đó, tỉnh sẽ sắp xếp 146 đơn vị hành chính cấp xã thành 70 đơn vị hành chính cấp xã mới.
Sau khi sắp xếp, đơn vị hành chính cấp xã của tỉnh Thanh Hóa từ 635 giảm còn 559 đơn vị.
Từ đầu năm, chính quyền huyện Lang Chánh đã thành lập ban chỉ đạo để rà soát các vấn đề có liên quan.
Để chuẩn bị sáp nhập xã Quang Hiến vào thị trấn Lang Chánh.
Hai yếu tố được ưu tiên hàng đầu là sắp xếp bộ máy tổ chức và tuyên truyền vận động để đạt được sự đồng thuận của nhân dân.
Người thị trấn thì tất nhiên là cái nhất là cái việc cái kinh tế là làm thế nào là phải phát triển.
Để cho ngang tầm với cái người thị trấn trước kia.
Và thế thì bà con rất phấn khởi.
Thì sau khi là bà con đã thấm nhuần rồi và đã đồng tình quan điểm rồi.
Thế thì cái việc mà lấy phiếu là đạt.
100%. Đề án.
Sắp xếp lại các đơn vị xã phường được thực hiện tại 26 trên 27 huyện, thị, thành phố thuộc tỉnh Thanh Hóa.
Tỉnh cũng sẽ thành lập thêm thị trấn Nưa thuộc huyện Triệu Sơn.
Trên cơ sở toàn bộ 21 km vuông diện tích tự nhiên với dân số khoảng 9.600 người của xã Tân Ninh.
Đến thời điểm hiện tại, về cơ bản các địa phương trên địa bàn tỉnh đã sẵn sàng cho việc sáp nhập.
Thanh Hóa là một cái tỉnh có số lượng đơn vị hành chính cấp xã là sắp xếp rất lớn.
Mặt khác thì trong cái năm tới là năm.
Thì Đại hội Đảng bộ các cấp đã diễn ra.
Nên là tỉnh đã xác định là trong năm 2009 là phải thực hiện.
Xong cái việc sắp xếp đơn vị hành chính cấp xã.
Để tạo thuận lợi nhất cho công tác triển khai Đại hội Đảng các cấp vào năm 2020.
Với kết quả giảm được 76 đơn vị hành chính cấp xã sau khi sắp xếp lại.
Thanh Hóa là địa phương có số lượng sáp nhập xã lớn nhất cả nước.
Cũng là tỉnh đi đầu trong việc triển khai thực hiện đề án này.